Tại Hà Nội, Đại học Mở Hà Nội tổ chức lễ đón nhận huân chương lao động hạng nhì và tổng kết 25 năm xây dựng và phát triển của nhà trường.
Ra đời trong bối cảnh đất nước đang đứng trước thách thức có tính lịch sử, vừa chống nguy cơ tụt hậu, vừa tăng tốc phát triển.
Viện Đại học Mở Hà Nội được thành lập và đã tìm được con đường phát triển phù hợp của mình, phát huy tối đa lợi thế của một cơ sở đào tạo tự chủ công lập.
Năm năm vượt qua nhiều thách thức để đi lên, Viện Đại học Mở Hà Nội đang từng bước khẳng định vị trí trong hệ thống các cơ sở đào tạo của đất nước.
Mục tiêu của viện là ổn định quy mô đào tạo, chú trọng hoàn thiện chương trình và phương pháp đào tạo, lấy chất lượng đào tạo cao làm định hướng chiến lược.
Kết hợp dạy và học với nghiên cứu khoa học được xác định là yếu tố căn bản nâng cao chất lượng đào tạo.
Tại buổi lễ kỷ niệm, trường Đại học Mở đã vinh dự đón nhận huân chương lao động hạng nhì.